Nhiều ngày qua, không ít hộ dân sử dụng nước máy tại nhà máy nước thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lo ngại vì nước có mùi hôi bất thường, có hộ phải đi mua nước hoặc phải lọc lại để sử dụng, ghi nhận của phóng viên.
Nhà máy nước thành phố Tuy Hòa có công suất 28.000 m ba một ngày đêm.
Nguồn nước lấy từ sông Ba cấp cho thành phố Tuy Hòa và một phần của các địa phương lân cận với khoảng 25.000 khách hàng.
Từ khi nước máy có mùi, mặc dù đã lọc lại mới dùng để nấu ăn nhưng nhiều người vẫn chưa yên tâm.
Bây giờ là bắt buộc là phải xài nước lọc chứ không là nấu cơm nó không có được.
Rất là hôi, giống như mùi rong. Một tháng nay sử dụng mà không hết.
Không biết là sao cái mùi nó hôi quá hôi, thế nó hỏi xung quanh mấy nhà đây cũng nói là nó cũng hôi thế.
Xong bắt đầu mới phải bỏ múc ra, xong bỏ ra hai cái bình lọc lại.
Việc người dân phản ánh nước máy có mùi lạ được lãnh đạo công ty cổ phần cấp thoát nước Phú Yên xác nhận là đúng.
Qua việc phát hiện nguồn nước sông Ba có màu xanh rêu và độ đục cao.
Qua lấy mẫu kiểm nghiệm tại chỗ, kết quả trong 17 tiêu chí thì có tiêu chí mùi, vị là chưa đạt yêu cầu.
Công ty đã cho cán bộ kỹ thuật đi lấy mẫu nước ở đầu vào để kiểm tra và phát hiện đó là mùi rong tảo.
Và lãnh đạo công ty đã cho cán bộ kỹ thuật và bộ phận hóa nghiệm được thường xuyên túc trực.
Được kiểm soát nước và xử lý điều chỉnh cái hóa chất xử lý nước đầu vào.
Sau khi khẩn trương xử lý, hiện mùi hôi từ nước máy đã giảm đáng kể.
Mặc dù vậy, để người dân yên tâm hơn.
Công ty cổ phần cấp thoát nước Phú Yên tiếp tục gửi mẫu nước đến Trung tâm Dịch vụ Phân tích Thí nghiệm Tp hcm.
Và đang chờ kết quả sớm thông tin đến người sử dụng.